Trong thời gian qua, trên nhiều tuyến đường ở thành phố Hưng Yên đồng loạt tiến hành thi công mạng lưới thu gom nước thải.
Thuộc dự án phát triển toàn diện kinh tế xã hội các đô thị Việt Trì, Hưng Yên và Đồng Đăng, hợp phần dự án tại thành phố Hưng Yên.
Tuy nhiên, đơn vị thi công làm ẩu, chưa tuân thủ các quy định về an toàn giao thông, bảo vệ môi trường, nhân lực và máy móc.
Chưa đáp ứng được yêu cầu công việc, dẫn đến tình trạng thi công dở chừng ở nhiều tuyến đường đã làm ảnh hưởng đến cuộc sống.
Của hàng nghìn hộ dân trong thành phố Hưng Yên.
Theo phản ánh của người dân đường Bãi Sậy, phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên, đơn vị thi công đào đường.
Đặt ống thu gom nước thải ở đường Bãi Sậy làm rất cẩu thả, để đất bùn rơi vãi lung tung, đào bới bung cả tuyến đường Bãi Sậy.
Chỗ nào cũng làm dở dang, chỗ thì lắp xong ống cống nhưng không làm hoàn trả lại mặt đường, chỗ đào xong hố ga sâu đến 3-4 mét xong để đấy.
Đến nay đã 6 tháng nhưng vẫn chưa có đoạn nào làm xong hoàn chỉnh, khiến người dân sống hai bên đường chịu khổ.
Ngày nắng bụi mù mịt, ngày mưa đường nhão bùn đất.
Thực ra là không gọn gàng làm đâu được đấy mà làm cứ làm dở dang mà bỏ này thì về chúng tôi ở đây dân là bụi bặm lắm, mà ô nhiễm môi trường bây giờ là bụi bặm vào cả nhà, bây giờ hít thở vào là cái làm không làm đâu không sạch đấy. Trước phản ánh về việc làm cẩu thả của đơn vị thi công hạng mục mạng lưới thu gom nước thải thành phố Hưng Yên.
Thuộc hợp phần hi một.
Phó trưởng ban quản lý dự án nguồn vốn ODA thành phố Hưng Yên Hoàng Trung Kiên cho biết.
Hiện nay, hợp phần HI1 đang triển khai thi công lắp đặt cống trên các tuyến đường Bãi Sậy, Bạch Đằng, Phạm Ngũ Lão.
Một số tuyến đường Trưng Trắc, Phan Đình Phùng, Nguyễn Thiện Thuật đã cơ bản lắp xong hệ thống cống nhưng chưa hoàn trả nền mặt đường.
Những vấn đề người dân phản ánh, Ban quản lý dự án ODA đã thường xuyên đôn đốc.
Nhắc nhở nhà thầu thi công bảo đảm tiến độ, sớm hoàn trả mặt bằng đường giao thông.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Một số việc đơn vị thi công đã rút kinh nghiệm, khắc phục được những yếu kém.
Nhưng cũng có việc chưa làm tốt, chủ đầu tư sẽ tiếp tục kiểm điểm, chấn chỉnh nghiêm túc.
Trong thời gian tới, các nhà thầu sẽ đẩy nhanh tiến độ thi công.
Hàng chục tuyến đường ở thành phố Hưng Yên sẽ tiếp tục bị đào bới.
Do vậy, chủ đầu tư dự án hợp phần HI 1 cần yêu cầu nhà thầu khẩn trương làm hoàn trả mặt bằng đường.
Ở các tuyến đường phố đã lắp đặt xong đường ống thu gom nước thải, tập trung máy móc, nhân lực.
Hoàn thiện các tuyến thi công dở dang, tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Việc nhà thầu chấp hành việc bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường khi thi công.
Làm đến đâu, hoàn thiện xong đến đó, bảo đảm an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường và cuộc sống của nhân dân trong khu vực thi công dự án.